Thức cộng đồng như thế này phần nào an ủi người dân địa phương, giúp họ mạnh mẽ vượt qua nghịch cảnh. Toàn bộ tài sản, nhà cửa đã biến mất và đó là nơi ở của rất nhiều gia đình chúng tôi.
Dì của tôi, em họ của tôi và gia đình của cô ấy, và ngay bên cạnh là một người anh em họ khác của tôi. That probably Obama.
Nhưng tất cả đều đã biến mất.
Nhóm cư dân đã thiết lập khu vực cứu trợ một cửa để cung cấp nhu yếu phẩm bao gồm nước.
Thực phẩm, giấy vệ sinh và các sản phẩm y tế cũng như hỗ trợ sức khỏe tâm thần.
Điều này là hết sức cần thiết bởi nhiều người dân không rõ bao giờ họ có thể ổn định nơi ở.
Tất nhiên, điều mà chúng tôi cần đầu tiên đó là nước.
Hệ thống nước của chúng tôi đã ngừng hoạt động vào thời điểm đó.
Chúng tôi phải thu thập rất nhiều nước.
Nước trái cây, nước ngọt trái cây tươi từ khắp hòn đảo ở đây như đu đủ, chuối, sake tươi.
Tôi không biết nữa, mọi thứ đang thay đổi từng giờ.
Vì vậy, nhiều người không biết chính xác điều gì đang xảy ra.
Nếu bị mắc kẹt ở đây, tốt hơn hết là chúng ta nên đảm bảo rằng.
Mình có đủ nguồn cung cấp để có thể duy trì trong thời gian đó.
Trước nỗi đau mất nhà cửa, người thân, nhiều người dân địa phương đã phần nào nhẹ nhõm.
Và được đảm bảo về nhu yếu phẩm nhờ những hoạt động cộng đồng.
Vụ cháy rừng đã phá hủy và làm hư hại hơn 2.200 tòa nhà.
86% trong số đó là khu dân cư, gây thiệt hại ước tính 5,5 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị, sự cạnh tranh toàn cầu với y tá và người chăm sóc đang nóng lên, đặc biệt là.
Đạt các mục tiêu toàn cầu, ví dụ như về y tế. Tại hội nghị, các chuyên gia về robot cho biết những robot được hỗ trợ bởi AI.
Có thể đóng vai trò là người bạn đồng hành trong các viện dưỡng lão trong tương lai.
Và nội dung này cũng sẽ được đề cập rõ hơn trong phần cuối của bản tin sau đây.
Trong một thế giới mà con người đang phải đối mặt với nhu cầu ngày càng tăng.
Đối với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Làm thế nào để robot có thể đóng vai trò lớn hơn trong việc giúp đỡ người già?
Là vấn đề đang được giới khoa học và nhiều người quan tâm.
Làm bạn đồng hành, khuân vác những vật nặng, hỗ trợ vật lý trị liệu.
Nhiệm vụ của những người chăm sóc có thể sớm được giúp đỡ hoặc thay thế bởi robot.
Nadine là một cô robot được tích hợp trí tuệ nhân tạo AI.
Có thể đóng vai trò quan trọng trong tương lai ở lĩnh vực chăm sóc người bệnh và người cao tuổi.
Theo các nhà khoa học, robot này có hình dáng giống hệt con người.
Có khả năng biểu lộ cảm xúc buồn vui.
Rất vui được gặp bạn.
Tôi có thể giúp gì cho bạn?
Về thể chất, cô robot này gần như là một bản sao của người sáng tạo ra mình.
Bà Nachia Magnena Thaman, chuyên gia về robot tại Đại học Geneva, Thụy Sĩ.
Tôi đã làm việc với tư cách là người bạn đồng hành tại Viện Dưỡng lão Bright Hill ở Singapore vào năm 2020.
Vai trò của tôi là giúp đỡ người cao tuổi theo yêu cầu của họ và chơi bingo với họ.
Đó là một trải nghiệm tuyệt vời và tôi rất thích tương tác với những người cao tuổi cũng như hỗ trợ họ.
Còn ở Trung Quốc, robot được kỳ vọng có thể đối phó với thực trạng dân số già trên thế giới.
Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, tỷ lệ dân số hơn 65 tuổi trên toàn cầu.
Dự kiến tăng từ 10% vào năm 2022 lên 16% vào năm 2050.
Khi nhu cầu toàn cầu về y tá và người chăm sóc tăng lên.
Một số quốc gia chứng kiến cuộc khủng hoảng nhân sự tại các viện dưỡng lão.
Ông Genco, giám đốc điều hành toàn cầu của công ty công nghệ cao Fourier Intelligence Trung Quốc cho rằng.
Một ngày nào đó, robot có thể giảm bớt tình.
Trạng thiếu hụt nhân lực này.
Những người cao tuổi cần được hỗ trợ nhiều hơn.
Vì vậy, để khắc phục tình trạng thiếu điều kiện và người chăm sóc.
Chúng tôi đang tạo ra các công nghệ để có thể trợ giúp.
Cung cấp dịch vụ và phương pháp điều trị chăm sóc người già.
Mặc dù các robot của công ty vẫn đang trong giai đoạn nghiên cứu và phát triển.
Ông Ko hy vọng robot có thể được hoàn thiện và sẵn sàng hoạt động trong thời gian nhanh nhất.
Ông cũng kỳ vọng một ngày nào đó.
Những robot này có thể mang bệnh nhân từ giường của họ đến xe lăn hoặc giúp họ nhặt đồ vật.
Trong khi đó, các nhà khoa học từ Viện Công nghệ Italia đang phát triển thiết kế robot.
Có khả năng tương tác công thái học với con người và vận động hiệu quả.
Về giác quan của robot, chúng tôi đã nâng cao tầm nhìn 3D, có nhiều cảm biến hơn.
Chúng cũng được trang bị xúc giác để có thể điều khiển các vật thể.
Và cảm nhận sự tiếp xúc với thế giới về mặt vật lý.

Các nhà khoa học cũng đang nghiên cứu cách thức khiến cho robot đủ mạnh mẽ.
Và có thể đảm nhận các nhiệm vụ đòi hỏi thể chất.
Chúng tôi đang lên kế hoạch tạo ra những robot mạnh mẽ hơn.
Năng động hơn để có thể thực sự hỗ trợ nhiều việc giúp con người.
Theo các nhà khoa học, trong tương lai, robot có thể thực hiện tất cả các công việc nặng nhọc giúp con người.
Điều đó cũng có nghĩa là robot có thể sớm đảm nhận các nhiệm vụ khó khăn, hỗ trợ.